Bên lề hành lang Quốc hội sáng nay, các đại biểu Quốc hội đều đánh giá cao các chỉ số ấn tượng trong báo cáo kinh tế xã hội của chính phủ.
Tuy nhiên, một số đại biểu cũng chia sẻ những lo lắng cũng như đề xuất những giải pháp, nhất là áp dụng công nghệ 4.0 trong lĩnh vực kinh tế.
Các cái điểm nhấn quan tâm nhất trong cái báo cáo đó là cái nền kinh tế của nước chúng ta đã được khởi sắc.
Tuy nhiên các đại biểu vẫn lo lắng là cái việc phát triển này nó vẫn là chưa là có những cái cơ bản bền vững nhất, cũng như là chúng tôi cũng lo về cái nguồn thu nó cũng là không có bền vững.
Tại vì liên tục trong những năm vừa qua thì thu nội địa của chúng ta vẫn chưa đạt được và chúng ta cũng phụ thuộc vào các cái nguồn FDI của nước ngoài, các cái nguồn thu từ dầu mỏ và những cái nguồn thu khác thì nó không có căn cơ.
Cho nên là sẽ không đảm bảo được cái.